Nga sẽ duy trì dưới hai nhà ngoại giao ở một số quốc gia không thân thiện với Nga.
Trong bối cảnh triển khai chiến dịch đặc biệt ở Ukraine.
Đây là tuyên bố được người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharov đưa ra vào ngày hôm qua.
Bà Zakharov cũng cho biết sở dĩ Nga tiếp tục duy trì sự hiện diện ngoại giao tại các quốc gia này.
Là bởi các công dân Nga và các tổ chức của Nga vẫn còn ở đó.
Họ vẫn cần tới các dịch vụ như cấp giấy tờ, giấy khai sinh, hộ chiếu và hợp pháp hóa bản dịch.
Bà Zakharov cũng nhấn mạnh Moscow chưa bao giờ là bên khởi xướng giải quyết các vấn đề.
Bằng cách cắt đứt quan hệ ngoại giao.
Trước đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết Nga thấy không có lý do gì để duy trì hiện diện ngoại giao.
Hiện tại ở các nước phương Tây mà cần phải chú ý nhiều hơn đến các nước ở châu Á, châu Mỹ Latin và châu Phi.
Ngoại trưởng Lavrov chỉ ra rằng Nga đang chuyển trọng tâm địa lý từ phương Tây.
Sang các quốc gia sẵn sàng hợp tác với Nga theo các điều khoản bình đẳng và cùng có lợi.